Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Trần Thị Hoàng Anh, 31 tuổi, quê tại tỉnh Nam Định, có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2018 đến năm 2020, bị cáo Hoàng Anh làm việc trên lĩnh vực dịch vụ du lịch.
Do làm ăn thua lỗ, nợ nần, tình hình dịch bệnh, nhiều người ở nước ngoài có nhu cầu muốn về nước nên Hoàng Anh đã có ý định lập nên công ty để lấy pháp nhân phục vụ việc lừa đảo.
Vào tháng 2 năm 2021, bị cáo lập nên công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ và du lịch Nhi Anh và công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển Renco Emotion.
Mặc dù cả hai công ty trên đều không được cấp giấy phép đưa người về Việt Nam, nhưng Hoàng Anh vẫn quảng cáo rầm rộ trên mạng xã hội.
Để các bị hại tin tưởng, Hoàng Anh đưa ra thông tin về các chuyến bay không có thật cũng như là hình ảnh những công văn giả của Ban chỉ đạo phòng chống dịch nhằm chiếm đoạt tiền của nhiều bị hại.
tính đến tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Năm 2022, bị cáo đã nhận và chiếm đoạt của 9 bị hại tổng số tiền hơn 1 tỷ 400 triệu đồng.
Trần Thị Hoàng Anh bị tuyên phạt 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam Ngọc Xuân Lâm, sinh năm 1980, trú tại tỉnh Cao Bằng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Định đối tượng Ngọc Xuân Lâm đã lợi dụng pháp nhân là doanh nghiệp tư nhân Sơn Nhung do Lâm làm giám đốc, kinh doanh xăng dầu có địa chỉ tại xóm Nà Pao, xã Minh Tâm, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng để gian dối trong các hoạt động kinh doanh và lừa đảo chiếm đoạt số tiền, hàng hóa với giá trị trên 8 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Nguyễn Tấn Tôn, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, tự xưng là cán bộ công an để yêu cầu chủ thẻ ngân hàng.

nguyễn tấn tôn chú tại thành phố buôn ma thuật tỉnh đắk lắk tỉnh đắk lắk tỉnh đắk lắk tỉnh đắk lắk
nguyễn tấn tôn chú tại thành phố buôn ma thuật tỉnh đắk lắk tỉnh đắk lắk

Trước đó, vào ngày 18 tháng 1, Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp cùng với Công an quận 5 tiến hành kiểm tra nhà hàng karaoke 98. Bước đầu, công an xác định chủ nhà hàng gồm Nguyễn Thất Cầm, Nguyễn Thất Thuyết, Nguyễn Thanh Phong tổ chức cho các nữ tiếp viên của nhà hàng bán dâm cho khách để tăng doanh thu.
Thời điểm kiểm tra vào đêm 18 tháng 1, công an phát hiện nhân viên quản lý Dương Thị Thúy Hằng giúp sức cho 4 tiếp viên nữ đi bán dâm tại hai khách sạn trên địa bàn quận 5 với giá bán dâm 5 triệu đồng một lần.
Theo đó, Cầm, Thuyết và Phong thống nhất giao cho Thuyết đứng tên giấy phép kinh doanh và thay mặt điều hành.
Chịu mọi trách nhiệm khi Cầm và Phong không có mặt tại nhà hàng.
Tại nhà hàng luôn có khoảng 40 nhân viên nữ ăn mặc khiêu gợi, áo xuyên thấu và sẵn sàng đi tới bến với khách.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm tiếp tục điều tra đường dây môi giới mại dâm nói trên.
Nhiều người dân ở xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An vui mừng phấn khởi, khen ngợi, cảm phục khi lực lượng công an bắt được nghi phạm giết người cướp của sau 3 ngày lẫn trốn ở cánh đồng rộng tại địa phương.
Đối với người dân ở ấp 7, xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An, những ngày qua có lẽ là những ngày không thể quên khi phải cửa đóng then cài vì sợ hãi, sống trong cảnh nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Và cũng chính thời khắc ấy, người dân đã chứng kiến các chiến sĩ công an vô cùng vất vả ngày đêm truy tìm đối tượng.
Những hình ảnh ấy, người dân rất cảm phục và tin tưởng công an. Thấy sợ thiệt chứ, mặt nhìn thấy sợ, không có tình cảm gì hết trơn á. Trời ơi, tôi cũng trông cho công an, chính quyền ta bắt được nó.
Đồng hành với sự vất vả của lực lượng công an, những ngày qua các ban ngành đoàn thể, Hội Chữ thập đỏ, đoàn thanh niên, người dân ấp 7 xã Lương Hòa đã vận động hỗ trợ nấu cơm, bánh mì, nước uống để tiếp sức cho các chiến sĩ công an. Tôi cũng đại diện cho người dân của địa phương.

Trong thời gian truy bắt đối tượng, hàng nghìn chiến sĩ cảnh sát chốt chặn dọc theo các con đường liên ấp 7.
Khoảng cách mỗi chốt là 100 mét, có từ 5 đến 7 cảnh sát bao quanh các ngã rẽ ở khu vực cánh đồng, nơi nghi có nghi phạm giết người đang lẫn trốn.
Đồng thời, trong ngày, loa phát thanh của ấp 7 xã Lương Hòa nhiều lần phát thông báo yêu cầu người dân cảnh giác đề phòng.
Chính quyền xã cũng đề nghị người dân trên địa bàn kiểm tra từ ngày 6 tháng 1 đến nay có bị mất quần áo.
Giày dép, dao hoặc các dụng cụ làm nông của gia đình.
Nếu bị mất thì báo cho công an xã, nếu phát hiện kẻ tình nghi thì báo ngay đến cơ quan chức năng.
Đến sáng ngày 9 tháng 1, cảnh sát dùng xe cuốc phá cây cối, tạo đường đi sâu vào khu vực nghi phạm Nguyễn Thanh Tâm đang trốn.
Cảnh sát sử dụng flycam để ra từng khu vực, sử dụng máy xúc để mở lối cho hàng nghìn cán bộ, chiến sĩ tiến vào rừng.
Lúc này nghi phạm đang ẩn núp dưới mương nước, dùng cỏ phủ lên người, sợ bị máy xúc cán trúng.
Nên vùng bỏ chạy và bị trinh sát khống chế.
Chia sẻ thêm về những ngày truy bắt đối tượng, đại diện Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an, thì sự đồng cảm, chia sẻ, hỗ trợ từ người dân đã góp phần quan trọng giúp đỡ ban chuyên án hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Từ cái ly nước, từ cái tô mì, ổ bánh mì, đêm hôm khuya thì hỗ trợ củi đốt, vừa sưởi ấm, vừa chống muỗi, vừa để có ánh sáng nhằm phát hiện đối tượng.
Rồi hỗ trợ chỗ nghỉ ngơi, hỗ trợ các cái máy xúc để tập trung vào cái khu rừng càn quét đối tượng.
Một lần nữa cũng thay mặt phòng cảnh sát hình sự.
Xin cảm ơn Đảng bộ, chính quyền, nhân dân xã Long Hòa, đặc biệt là các cô bác anh chị ở ấp 7 của xã Long Hòa đã hỗ trợ lực lượng công an rất nhiều.
Kẻ thủ ác đã bị bắt, người dân đã trở lại cuộc sống thường ngày.
Hành trình truy bắt kẻ giết người, cướp tài sản sẽ không chỉ là những câu chuyện nói lên tinh thần quyết tâm của lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh.
Và các đơn vị phối hợp, mà đó còn là những câu chuyện về tình quân dân.
Về sự giúp đỡ của nhân dân là cánh tay nối dài của lực lượng công an trong thời khắc vô cùng khó khăn vất vả.
Qua vụ án này, Công an thành phố Hồ Chí Minh mong tiếp tục nhận được sự giúp đỡ của người dân trên địa bàn thành phố và các tỉnh lân cận.
Để phát động phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc, giữ vững an ninh trật tự.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị.
Cố ý đâm xe vào.
Lực lượng công an đang làm nhiệm vụ tuần tra, chốt chặn, kiểm soát địa bàn.
Hai bị cáo đều 17 tuổi, cùng trú tại quận Ngũ Hành Sơn, gồm Nguyễn Quốc An và Lê Văn Đồng.
Vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, tối ngày 5 tháng 11 năm 2022, trên địa bàn phường Thuận Phước, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
An xúi giục Đồng điều khiển xe máy chạy tốc độ cao đâm thẳng vào đại úy Ngô Ngọc Hải.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hải Châu là thành viên của tổ C1911 công an thành phố.
Hậu quả đại úy Hải thương tích 22.
Trước hội đồng xét xử, cả An và Đồng đều hối hận về hành vi phạm tội của mình.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Quốc An và Lê Văn Đồng cùng mức án 2 năm tù về tội giết người.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng vừa tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam Ngọc Xuân Lâm, sinh năm 1980.
Trú tại tỉnh Cao Bằng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Ngọc Xuân Lâm đã lợi dụng pháp nhân là doanh nghiệp tư nhân Sơn Nhung do Lâm làm là giám đốc kinh doanh xăng dầu.
Có địa chỉ tại xóm Nà Bao, xã Minh Tâm, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng để gian dối trong các hoạt động kinh doanh.
Và lừa đảo chiếm đoạt số tiền hàng hóa với giá trị trên 8 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lò Văn Bun, sinh năm 1900.
Trú tại bản Món, xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, ngày 18 tháng 1 năm 2024, tại khu vực bản Món, xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo.
Công an huyện Tuần Giáo chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh, Cục Hải quan tỉnh phá thành công chuyên án 124 B.
Bắt giữ đối tượng Lò Văn Bun về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ 8 bánh heroin, khối lượng khoảng 2,8 kg và 12 viên ma túy tổng hợp.
Quá trình vây bắt, đối tượng đã chống trả quyết liệt hòng tẩu thoát nhưng đã bị lực lượng chức năng khống chế bắt gọn.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được đấu tranh mở rộng.
Theo thông tin từ đoàn 2 Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng chủ trì, phối hợp với Bộ đội Biên phòng của tỉnh Quảng Bình.
Công an tỉnh Quảng Bình, Công an thị xã Ba Đồn và Hải quan tỉnh Quảng Bình.
Vừa triệt xóa đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Lao Bảo, Quảng Trị ra Quảng Bình tiêu thụ.
Bắt 55 đối tượng, thu giữ gần 30.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Cụ thể vào hồi 12 h 15 phút ngày 22 tháng 1, năm đối tượng bị bắt giữ cùng với tang vật.
Là gồm gần 30.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản bắt giữ người phạm tội về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Và tiếp tục phối hợp điều tra, tiến hành các thủ tục tố tụng theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá đường dây mua bán trái phép pháo nổ liên tỉnh.
Bắt giữ 5 đối tượng liên quan, thu giữ hơn 700 kg pháo hoa nổ.
Qua công tác nghiệp vụ vào chiều ngày 20 tháng 1, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tiến Khải, trú tại thành phố Biên Hòa, điều khiển xe ô tô tải vận chuyển 54 bệ pháo hoa nổ.
Trên tuyến đường thuộc khu phố 4C, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Vào tối cùng ngày, lực lượng công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Sang, chú tỉnh Bình Dương.
Khi đối tượng sử dụng xe ô tô du lịch chở 88 bệ pháo hoa nổ đến giao cho Khải tại khu phố 4A, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Mở rộng điều tra ngày 21 tháng 1, Công an thành phố Biên Hòa đồng loạt tiến hành kiểm tra hành chính 3 địa điểm.
Tại thành phố Biên Hòa, huyện Vĩnh Cửu, Đồng Nai và tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, thu giữ gần 500 kg pháo hoa nổ.
Và tạm giữ ba đối tượng có liên quan. Tổng số tang vật thu giữ của nhóm đối tượng gồm 702 kg pháo hoa nổ.
Và hai xe ô tô cùng nhiều với tăng vật khác có liên quan.
Thực hiện kế hoạch đấu tranh xử lý tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động thương mại.
Sản xuất buôn bán hàng giả, hàng cấm, gian lận xuất xứ hàng hóa, Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Thái Nguyên.
Vừa phát hiện và thu giữ nhiều sản phẩm thuốc lá điện tử không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp.
Cụ thể, vào ngày 21 tháng 1, Phòng An ninh Kinh tế phối hợp với các đơn vị có liên quan tiến hành kiểm tra một phòng trọ.
Trên địa bàn phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên. Thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện ba nam thanh niên đang có hành vi.
Kinh doanh hàng hóa nhập lậu, vi phạm pháp luật trong lĩnh vực thương mại, thu giữ trên 300 sản phẩm là thiết bị.
Phụ kiện và tinh dầu thuốc lá điện tử. Toàn bộ số hàng hóa trên đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Các thanh niên khai nhận toàn bộ số hàng trên là của một người sinh năm 2003, trú tại địa bàn phường Gia Sàng, thành phố Thái Nguyên.
Còn ba thanh niên này được thuê để bán hàng cho những người có nhu cầu kiếm lời.
Ngoài ra, trong quá trình kiểm tra, tổ công tác còn phát hiện thu giữ một túi ni lông bên trong có chứa thảo mộc nghi là cần sa.
Qua đấu tranh, các thanh niên khai nhận là ma túy cần sa mua về để sử dụng.
Huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng được xác định là do trời mưa, sương mù làm hạn chế tầm nhìn.
Lái xe buồn ngủ gây tai nạn.
Hiện đã ghi nhận hai người tử vong tại hiện trường.
Người bị thương đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Đà Nẵng, Trung tâm Y tế huyện Hòa Vang và Liên Chiểu.
Thông tin mới nhất là vào chiều nay, ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Cùng Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tp Đà Nẵng đã đến kiểm tra hiện trường.
Theo báo cáo của Cục Đường bộ Việt Nam và Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk.
Xe khách gặp nạn đã tắt giám sát hành trình từ ngày 20 tháng 11, từ ngày 20 tháng 1 cho đến nay.
Hiện tại tôi đang có mặt tại hiện trường vụ tai nạn trên tuyến cao tốc La Sơn Túy Loan.
Ghi nhận trong sáng ngày hôm nay thì lực lượng chức năng vẫn đang tiến hành đưa phương tiện xe máy cẩu đến hiện trường.
Thì mới có thể trục vớt được ô tô lao xuống vực sâu 30 mét.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương tập trung nhân lực, phương tiện tiến hành.
Cẩu kéo phương tiện xe khách từ vực sâu khoảng 30 mét.
Thời tiết vẫn đang tiếp tục có mưa, sương mù, địa hình hiểm trở.
Nguy hiểm nên công tác cứu nạn cứu hộ gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện phương tiện được cấm lưu thông toàn tuyến cho đến khi hoàn tất công tác cứu nạn cứu hộ.
Từ đêm qua đến nay thì tại địa hình và địa bàn của vùng giáp ranh.
Xã Hòa Bắc và xã Hương Lộc thì đây là một cái địa hình rất là hiểm.
Trở, thời tiết là mưa gió và sương mù rất là lạnh.
Lực lượng chức năng của chúng tôi thì phối hợp hợp đồng với nhau.
Thực hiện tốt cái nhiệm vụ đã đề ra, thực hiện cứu hộ, cứu nạn đảm bảo.
Công tác cứu hộ cứu nạn đến thời điểm này thì cơ bản thì tiến hành.
Còn bước là trục vớt và đưa các phương tiện xe ô tô đã lật dưới khe suối để đưa lên bờ.
Ghi nhận ban đầu, vụ tai nạn khiến hai người tử.
Vong tại chỗ, 20 người bị thương đang được cấp cứu.
Trong 12 nạn nhân bị thương được cấp cứu tại bệnh viện Đà Nẵng.
Có một trường hợp nặng đang được theo dõi.
Người khác được chuyển đến các khoa để điều trị, 3 trường hợp được ra viện.
Trong sáng nay, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đến thăm, động viên và trao 22 suất quà.
Hỗ trợ của Ban An toàn giao thông thành phố cho các nạn nhân.
Hai triệu đồng một người bị thương, 5 triệu đồng một người tử vong.
May mắn bị thương nhẹ sau vụ tai nạn.
Ông Vũ Hải Đường và nhiều người khác không khỏi bàng hoàng.

Bệnh viện Đà Nẵng, Trung tâm Y tế huyện Hòa Vang và Liên.

Trước đó vào 1 giờ 30 phút sáng ngày 23 tháng 1.
Xe khách mang biển kiểm soát 47B 01067.
Đến km 36+400 thì bất ngờ lao ra khỏi làn đường và rơi xuống vực sâu.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng khẩn trương tiếp cận hiện trường.
Cấp cứu người bị nạn, tìm kiếm các nạn nhân.